Còn tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cũng vừa triệt xóa nhiều đường dây, tụ điểm đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Từ ngày 18 tháng 4 đến ngày 29 tháng 4, Công an Nghệ An đã phá thành công chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng cùng trú tại địa bàn thành phố Vinh về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Đường dây đánh bạc này gồm 3 cấp đại lý, cầm đầu là Đặng Thị Oanh, 33 tuổi, trú tại xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Cơ quan công an cũng tạm giữ tang vật là 15 triệu đồng tiền mặt, 8 điện thoại di động, bước đầu chứng minh được số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc là hơn 30 tỷ đồng.